Cây xanh là một trong những hạng mục không thể thiếu, nhất là trong quá trình đô thị hóa đang diễn ra mạnh mẽ trong vài năm trở lại đây. Cách trung tâm thành phố Hà Nội khoảng 20 km, cách đại lộ Thăng Long 1 km là vị trí của khu đô thị Sunny Garden City thuộc xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội, do tập đoàn CEO Group làm chủ đầu tư.
Cách đây hơn 10 năm, khi quy hoạch khu đô thị này, tập đoàn CEO Group đã xác định rõ từng nhóm cây trồng theo ý tưởng cho từng khu vực trồng khác nhau, như cây xanh đường phố, giải phân cách, vườn hoa, công viên, vườn nhà.
Mỗi nơi đều có những lý thuyết bố cục và sinh thái cây trồng khác nhau.
Tôi làm việc ở trên địa bàn huyện Quốc Oai, tôi thấy khu đô thị này là một miền quê mà giữa có núi non này, có không gian rất là tốt, hạ tầng ở đây là người ta làm rất là đầy đủ.
Và có cái cây xanh, hạ tầng là có bể bơi, có sân tennis, tức là điều kiện về cơ sở hạ tầng là rất là tốt.
Cho các cháu có thể sinh hoạt.
Cùng với sự phát triển chung của thành phố Hà Nội, xã Sài Sơn, huyện Quốc Oai trong những năm qua có tốc độ đô thị hóa mạnh mẽ.
Hiện trên địa bàn xã có dự án khu vui chơi, giải trí, đô thị sinh thái Tuần Châu, dự án của khu đô thị CEO.
Tới đây, tại địa bàn này và khu vực chung quanh chùa Thầy sẽ có thêm các dự án của tập đoàn FLC, Eurowindow.
Theo lãnh đạo xã Sài Sơn, khi triển khai các dự án khu đô thị này.
Ban quản lý dự án đã tập trung giải phóng mặt bằng.
Vì vậy, đến thời điểm này, khu đô thị phát triển mạnh và đông dân cư bởi không gian xanh, sạch, đẹp. Đồng với cái phát triển chung đô thị chung của xã hội thì địa phương cũng có định hướng. Thứ nhất là quy hoạch vùng chuyển đổi cây trồng và vùng trồng cây xanh, song song với phát triển là tạo điều kiện về coi như là đường làng ngõ xóm, thứ nhất là xanh, sạch và đẹp.
Tạo điều kiện thuận lợi cho địa phương là cũng là có cái khu du lịch tâm linh để coi khách du lịch về hài lòng về cái cảnh quan đô thị và cảnh quan thiên nhiên.
Nhất là về vấn đề coi như là vệ sinh môi trường thì cũng cơ bản là rất nhiều khách là rất hài lòng.
Nhằm khắc phục những hạn chế tại các khu chung cư xây dựng trước đây như căn hộ bị bê tông hóa, thiếu ánh sáng, phòng khách, phòng ngủ bố trí thiếu khoa học, dẫn đến một số diện tích thừa.

mấy năm gần đây không ít chủ đề của khu đô thị đã được phát triển
Dự án trung cư cao cấp đã hướng đến thiết kế căn hộ thông minh, giúp người dân được gần gũi và hòa mình vào thiên nhiên.
Với những ưu điểm vượt trội của xu hướng thiết kế này, nhiều trung cư cao cấp trên địa bàn Hà Nội đã và đang hút được lượng khách tương đối lớn.
Bên cạnh đó, căn hộ phải có thiết kế thông minh, được tối ưu hóa về diện tích, công năng sử dụng, hạn chế tối đa sử dụng điện năng.
Trong số các dự án thiết kế theo hướng thông minh, giúp người dân gần gũi, thân thiện với thiên nhiên, phải kể đến dự án King Palace.
Đây là khu phức hợp căn hộ đẳng cấp kết hợp với trung tâm thương mại cùng với các cụm công trình tiện ích khép kín ngay trên mặt đường Nguyễn Trãi thuộc quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Ở dự án King Palace 108 Nguyễn Trãi.
trong số các dự án thiết kế theo hướng thông minh giúp người dân gần gũi thân thiện với thiên nhiên phải kể đến dự án king palace